Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang một thông tin khác về dịch bệnh tại tỉnh An Giang.
Mới đây, Ubnd tỉnh vừa có công văn khẩn về việc tiếp tục thực hiện hạn chế ra đường trong phạm vi toàn tỉnh.
Từ 20 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau, do xuất hiện hàng chục ca nhiễm bệnh ở Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Số ca cộng đồng có xu hướng gia tăng.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, UBND tỉnh An Giang đã có quyết định về việc áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính trong phòng chống dịch COVID-19.
Và An Giang áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Cấp độ này, An Giang cho phép người dân được phép đi lại bình thường.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh, những ngày gần đây.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca mắc trong cộng đồng có xu hướng tăng và tại hầu hết các địa phương.
Đặc biệt xuất hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây lan bệnh trong cộng đồng nếu không được kiểm soát tốt.
Trước tình hình này, Chủ tịch UBND tỉnh chỉ đạo tiếp tục thực hiện giới nghiêm trong phạm vi toàn tỉnh.
Từ 20 h hôm trước đến 5 h sáng hôm sau.
Quy định này không áp dụng đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch theo quy định.
Và các lực lượng phóng viên, biên tập viên của các cơ quan báo chí thường trú trên địa bàn tỉnh.
Các lực lượng đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng. Các phương tiện vận tải thủy bộ vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Những cán bộ công chức, viên chức tham mưu xử lý công việc, phục vụ hoạt động của thường trực tỉnh ủy.
Thường trực Ủy ban nhân dân các cấp trong công tác phòng chống dịch và những trường hợp khẩn cấp khác cũng không thuộc quy định này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các điểm tổ chức tiêm vaccine.
Phải đảm bảo thực hiện nghiêm các yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín, bố trí giãn cách hợp lý giữa những người đến tiêm.
Tổ chức lịch hẹn tiêm theo giờ, đợt.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh An Giang, vào ngày 20 tháng 10.
Ngành chức năng phát hiện chuỗi 34 ca f tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Và 28 trường hợp lực lượng của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh làm nhiệm vụ xét nghiệm PCR dương tính.
Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cũng đã có thông báo tạm ngưng tiếp nhận khám ngoại trú từ ngày 20 tháng 10.
Số ca nhiễm trong cộng đồng tăng cao so với các ngày trước đó.
Số ca nhiễm phát hiện do bệnh nhân tự đến các phòng khám và bệnh viện.
Phát hiện qua khám sàng lọc và tầm soát cộng đồng gồm Long Xuyên, Châu Đốc, Chợ Mới, Phú Tân.
Đến tối ngày 22 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang có tổng cộng 62 ca nhiễm.
Còn Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh có tổng cộng 38 ca.
Hiện ngành chức năng đang tiếp tục điều tra truy vết và xét nghiệm tầm soát các trường hợp liên quan.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.